Tại Trung Quốc, dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến rất phức tạp và có xu hướng dịch chuyển về phía nam, sát biên giới các tỉnh phía Bắc của nước ta.
Để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập, tỉnh Lào Cai đã huy động các lực lượng tăng cường công tác phòng chống dịch tả lợn ngay từ tuyến biên giới.
Xác định việc ngăn chặn ngay từ tuyến biên giới là mấu chốt để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào nội địa.
Tỉnh Lào Cai đã thực hiện nhiều biện pháp tuần tra kiểm soát tại các cửa khẩu.
Tất cả hàng hóa đi qua đều được kiểm tra chặt chẽ, không để các sản phẩm có nguy cơ mang mầm bệnh vào trong nước.
Tăng cường tuần tra tại các lối mòn, lối mở trên biên giới, tuyên truyền để người dân hiểu và thực hiện nghiêm các quy định của công tác phòng chống dịch. Chúng tôi đã tổ chức lập kế hoạch và cùng với chính quyền địa phương tuyên truyền cho bà con trên địa bàn 7 thôn biên giới là không tiếp tay cũng như là không mua thịt lợn bên kia cũng như là mua lợn giống bên kia về phía Việt Nam. Và chúng tôi đã tổ chức là 4 tổ công tác là ngăn chặn các đường mòn lối mở phía bên kia Trung Quốc về.
Tỉnh Lào Cai cũng ban hành kế hoạch ứng phó khẩn cấp ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào địa bàn.
Yêu cầu cơ quan chuyên môn, các địa phương theo dõi, giám sát chặt chẽ đàn lợn, kịp thời phát hiện, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm với lợn nghi mắc bệnh.
Tuân thủ các quy định về quản lý vận chuyển, kiểm dịch vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn vào địa bàn.

Với các biện pháp đồng bộ và quyết liệt, đến thời điểm này, công tác phòng chống ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi đã và đang được tỉnh Lào Cai thực hiện hiệu quả.
Tuy nhiên, là địa phương với gần 200 km đường biên giới giao thương nhộn nhịp nên nguy cơ xâm nhiễm bệnh dịch vào địa bàn vẫn rất cao.
Do đó, các ngành chức năng cần tiếp tục kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ lợn và sản phẩm từ lợn, đặc biệt tại các khu vực biên giới, kiên quyết không để dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào nước ta.